Sáng nay mùng 3 tháng 2, Bộ Y tế cho biết chỉ trong ngày mùng 2 tháng 2, số điện thoại tổng đài tư vấn phòng chống dịch virus corona đã tiếp nhận tới hơn 18.000 cuộc gọi đến.
Số cuộc gọi qua đường dây nóng quá nhiều nên không tránh khỏi tình trạng nghẽn mạng, khiến gần 10% số cuộc gọi không kết nối thành công.
Đặc biệt cao điểm vào lúc 19 giờ, trong khoảng gần một tiếng, hai số tổng đài đã tiếp nhận tới 2.700 cuộc gọi của người dân hỏi về quyết định cho học sinh nghỉ học của Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hà Nội.
Trước tình trạng quá tải cuộc gọi, Bộ Y tế khuyến cáo người dân khi gọi tới tổng đài tư vấn 1900 9095 cần lưu ý, không hỏi những câu không liên quan tới dịch bệnh, không quấy rối nhân viên tổng đài.
Nêu rõ vấn đề cần hỏi, nói ngắn gọn, nếu đường dây bận, hãy kiên nhẫn chờ đợi để được nhân viên tổng đài phục vụ.
Thưa quý vị, thêm một thông tin đáng lưu ý, hiện tại đường dây nóng 1900 9095 hoạt động song song với đường dây nóng 1900 3228 và các đường dây nóng của 21 bệnh viện có cơ sở theo dõi điều trị cách ly bệnh nhân nghi nhiễm hoặc đã nhiễm virus corona.